Đó, các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận thì không chịu tác động của vùng thấp phía Tây, gió đông vẫn thổi nên dù có nắng nhưng mà.

Trong đó bao gồm cả vùng biển của huyện đảo Trường Sa, vùng biển các tỉnh từ Bình Thuận đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang và cả vùng Vịnh Thái Lan sẽ là những vùng có mưa rào và dông.